Nước, dân tộc. Ứng với đó là những chủ đề được đông đảo công chúng quan tâm. Chương trình đã tạo nên một sân.
cuộc thi nhếp ảnh nét đẹp việt nam do truyền hình nhân dân tổ chức
Và đây sẽ là cái dịp để mà các tác giả gửi những bức ảnh ưng ý nhất của mình. Cuộc thi nhiếp ảnh nét đẹp Việt Nam do Truyền hình Nhân dân tổ chức, đó là một cuộc thi mà theo mình đánh giá nó là mang tầm vóc quốc gia.
Đem lại cho các nhiếp ảnh gia nhiều cái cơ hội, nhiều cái chủ đề và nhiều cái nội dung để sáng tác.
Thấy cuộc thi này cũng rất là hấp dẫn.
Nó có 12 chủ đề trong một năm.
Mỗi chủ đề nó có một cái cách thể hiện rất là mới, rất là lạ.
Chính cái chủ đề đó nó cũng thể hiện được cái sự quán xuyến của cái đài truyền hình nhân dân.
Tức là vì nhân dân.
Lần đầu tiên có một lớp học đặc biệt trên sóng truyền hình, góc chia sẻ về kỹ thuật nhiếp ảnh.
Nhờ sự tương tác trực quan này, nhiếp ảnh trở nên gần gũi hơn với công chúng.
Bởi đa phần, những kinh nghiệm được chia sẻ đều rất thiết thực, gần gũi.
Phổ quát với phần đông những người chưa thành thạo.
Đã có 7 nhiếp ảnh gia giới thiệu về 7.
Phương pháp chụp ảnh cơ bản để tạo nên tấm hình đẹp như chụp ảnh chân dung.
Kỹ thuật chụp ảnh lia máy, tạo vệt mờ trong ảnh khi chụp ngoài trời.
Cách chụp mặt trời ra hiệu ứng sao, chụp ảnh bằng điện thoại thông minh.
Kỹ thuật chụp ảnh phơi sáng đêm và chụp macro.
Cái chia sẻ về kỹ thuật ở trên truyền hình mà có hệ thống như thế này.
Thì tôi nghĩ rằng đây là lần đầu tiên tôi biết đến.
Lần đầu tiên tôi biết đến, bởi vì như vậy nó đã là một cái ý tưởng rất tuyệt vời cho những người chơi nhiếp ảnh rồi.
Thứ hai là bởi vì là cái thời kỹ thuật số của nhiếp ảnh hiện nay mới chỉ trong những năm sơ khai ban đầu.
Cho nên là những cái chia sẻ như này là hoàn toàn đang là thiếu.
Ai cũng muốn biết cách sử dụng máy móc hoặc là trên những cái mẹo rất đơn giản thôi.
Làm sao có bức ảnh đẹp hơn là hiện nay chưa có.
Cho nên là những cái đấy nó sẽ có tác dụng rất là lớn cho những người mà yêu thích nhiếp ảnh nói chung.
Khi mà chưa có điều kiện để có thể học và tìm hiểu.
Trong nhiếp ảnh thì chủ yếu những người mà chụp chơi, phục vụ cho nhu cầu bạn bè, người thân, gia đình hay những chuyến đi.
Thì kỹ thuật giúp ích rất là nhiều cho nhóm đối tượng đó.
Làm cho mọi người chụp tập trung hơn vào những chủ thể mà mình yêu thích.
Cũng như là không phạm phải những cái khuyết điểm nhỏ trong khi bố cục hay cũng như ánh sáng.
Hoặc là lựa được những cái khuôn hình nó ưng ý hơn.
Để chương trình diễn ra thành công, không thể không nhắc tới ekip sản xuất, những người lặng lẽ phía sau ống kính.
Với tinh thần năng động của tuổi trẻ, không ngại khó, ngại khổ, nhiệt tình trong công việc.
Đội ngũ phóng viên, biên tập viên đã cùng nhau đưa ra nhiều ý tưởng mới.
Nhằm đưa đến khán giả những nội dung hấp dẫn, những cảnh quay đẹp nhất.
Chúng tôi đã được đến với những vùng núi rất là xa như Mù Cang Chải, hay chúng tôi cũng đã xuống biển như ở Nghệ An.
Hay chúng tôi thậm chí đã đi vào những cái thành phố Bạc Liêu là cái điểm gần như là gần điểm cực Nam của Tổ quốc.
Thì đối với những phóng viên trẻ, những người làm báo trẻ như chúng tôi thì cái điều đó là một niềm hạnh phúc.
Tôi không nghĩ đấy là khó khăn mà có lẽ đấy là một cái cơ hội.
Thì chính vì điều đó nên chúng tôi không ngừng nghĩ ngợi, không ngừng tư duy để cải thiện làm sao chương trình sẽ có thêm nhiều điều mới hơn.
Và nhiều điều ý nghĩa hơn để gửi đến công chúng yêu nhiếp ảnh cũng như là khán giả truyền hình trong cả nước.
Đẹp Việt Nam là một chương trình có sự đầu tư rất lớn về nội dung cũng như hình ảnh.
Và các anh chị và cũng như mình đang rất cố gắng để có thể hoàn thiện và phát triển chương trình nhiều hơn.
Góp phần không nhỏ trong sự thành công của mỗi chương trình phát sóng phải kể đến đội ngũ kỹ thuật hậu kỳ.
Với cách thể hiện mới lạ trong từng khuôn hình, ý tưởng đồ họa táo bạo cùng nhạc nền ấn tượng tạo nên những phút giây trầm bổng trong 45 phút phát sóng chương trình.
Ngoài đội ngũ kỹ thuật dựng.
Chương trình còn có sự tham gia của tổ đồ họa, thiết kế, kỹ thuật trường quay, quay phim và truyền dẫn phát sóng.
Mỗi ekip là một mắt xích nhỏ kết nối toàn bộ chương trình, tạo nên bản sắc riêng của Vẻ đẹp Việt Nam.
Vẻ đẹp Việt Nam làm chương trình cần sử dụng nhiều đến kỹ thuật trường quay như giả lập, video wall, kỹ thuật âm thanh, ánh sáng.
Vì thế, đội ngũ trường quay luôn phải có những ý tưởng thể hiện khác nhau.
Mỗi chủ đề sẽ có một điểm riêng nên chúng tôi phải chuẩn bị rất kỹ càng.
Từ khâu chuẩn bị đến nhân sự, trang thiết bị.
Để buổi ghi hình được diễn ra suôn sẻ.
Cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam đã trải qua một năm đầy sôi động, hấp dẫn và kịch tính.
Với sự tham dự của hàng trăm nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Đây thực sự là một sân chơi thú vị, công bằng dành cho những người yêu nhiếp ảnh.
Thông qua nhiếp ảnh, hình ảnh non sông, đất nước, con người Việt Nam hiện lên thật tươi đẹp, sống động, chân thực.
Chúng tôi, những người thực hiện chương trình, hy vọng sẽ tiếp tục nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của các nhiếp ảnh gia.
Để tình yêu nhiếp ảnh được lan tỏa và vẻ đẹp non sông mãi được lưu giữ cùng thời gian.